Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cùng công ty cổ phần đầu tư xây dựng và thương mại quốc tế ICT.
Đã tổ chức khánh thành nhà máy thủy điện Vĩnh Hà trên sông Chảy thuộc địa bàn xã Thượng Hà.
Huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai. Đây là công trình chào mừng kỷ niệm 25 năm ngày tái lập tỉnh Lào Cai.
Mùng 1 tháng 10 năm 1991, mùng 1 tháng 10 năm 2019.
Nhà máy thủy điện Vĩnh Hà có công suất 21 MW với tổng vốn đầu tư là 823 tỷ đồng.
Hàng năm sẽ cung cấp cho lưới điện quốc gia 89 triệu kwh.
Đây là công trình thủy điện cột nước thấp thứ hai tại miền Bắc Việt Nam.
Sử dụng công nghệ tua bin chảy thẳng kiểu bóng đèn, hiện đang được sử dụng tại nhiều nước tiên tiến trên thế giới.
Với công nghệ này sẽ tận dụng được tối đa tiềm năng phát điện của hệ thống sông suối Việt Nam.
Do tận dụng được cột nước phát điện rất thấp, gần như vẫn giữ nguyên dòng chảy tự nhiên và diện tích bị ngập lụt.
Việc di dân giải phóng mặt bằng và ảnh hưởng môi trường được giảm thiểu tối đa.
Sau khi đi vào hoạt động, thủy điện ICT Vĩnh Hà mỗi năm sẽ đóng góp vào nguồn thu ngân sách của tỉnh Lào Cai khoảng 18,5 tỷ đồng.
Giải quyết việc làm cho nhiều lao động ở địa phương.